Tính đến ngày hôm nay, tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 92.700 bệnh nhân.
tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là hơn mười ba hai triệu liều